Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu EU Josep Borrell.
Bày tỏ hy vọng các quốc gia thành viên trong khối sẽ có thể thông qua đợt viện trợ mới trị giá 500 triệu euro.
Tương đương 545 triệu đô la Mỹ dành cho Ukraine tại hội nghị Ngoại trưởng EU vào ngày 23 tháng 1.
Ông Borrell kỳ vọng các quốc gia thành viên EU sẽ đạt được thỏa thuận về đợt viện trợ nêu trên.
Vốn nằm trong khuôn khổ Quỹ Hòa bình châu Âu.
Trong khi đó cùng ngày, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov đánh giá những tuyên bố của Mỹ.
Về khả năng chuyển giao cho Ukraine tên lửa đạn đạo chiến thuật có tầm bắn 310 km là một phần.
Của chiến tranh tâm lý. Ông nhấn mạnh Moscow đã nhiều lần khẳng định tình trạng leo thang của.
Cuộc chiến ở Ukraine là con đường nguy hiểm nhất với những hậu quả khôn lường.